Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lào Cai vừa bắt giữ ba đối tượng cùng chú ở tỉnh Bắc Giang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Qua quá trình trinh sát, các lực lượng phát hiện khống chế bắt giữ Vi Văn Kết và Nguyễn Văn Ninh tại khu vực đường N2 tổ 5 phường Hàm Rồng, thị xã Sapa, thu giữ hai túi ma túy.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai đã tiến hành bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Xuân Được.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của ba đối tượng tại số 347 đường Điện Biên Phủ, phường Sapa, thị xã Sapa.
Cơ quan công an thu giữ thêm nhiều gói ma túy được cả ba mua về để bán kiếm lời.
Nguyễn Xuân Được là đối tượng có hai quyết định truy nã của Công an tỉnh Bắc Giang với hai tội danh tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy và gây rối trật tự công cộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn vừa khởi tố và bắt tạm giam đối với ba đối tượng trú trên địa bàn huyện.
Cùng về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó, tổ công tác công an huyện Chi Lăng đang làm nhiệm vụ đã phát hiện Lâm Văn Cò, trú tại thôn Sa Đán, xã Vạn Linh, cùng với Hoàng Đức Tâm, Hồ Văn Mạnh đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận do có nhu cầu sử dụng ma túy nên đã đi mua, sau đó chuẩn bị các dụng cụ để tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại nhà của Lâm Văn Cò.
Quá trình sử dụng thì đã bị lực lượng công an kiểm tra phát hiện và bắt quả tang.
Sử dụng các trang mạng xã hội để quảng cáo, chào bán công khai số lượng lớn súng đạn cho nhiều đối tượng ở các tỉnh thành trên khắp cả nước.
Nguyễn Trung Hiếu đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bình Dương khởi tố và bắt tạm giam.
Trong quá trình điều tra mở rộng vụ án tàng trữ sử dụng mua bán trái phép vũ khí quân dụng xảy ra vào ngày 26 tháng 9 năm 2023.
Tại khu phố Đông Tân, phường Dĩ An, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương do bị can Đặng Duy Tân thực hiện.
Cơ quan an ninh điều tra đã phát hiện Hiếu có liên quan đến đường dây này.
Tiến hành khám xét khẩn cấp các địa điểm có liên quan tới đối tượng.
Cơ quan công an đã thu giữ 5 khẩu súng, 99 viên đạn và nhiều đồ vật dụng cụ linh kiện để chế tạo lắp ráp súng.
Kết thúc chuyên án, cơ quan an ninh điều tra đã bắt giữ tổng cộng 5 đối tượng, thu giữ 8 khẩu súng, 153 viên đạn các loại và nhiều dụng cụ để chế tạo súng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La đã khởi tố bị can và áp dụng biện pháp ngăn chặn, khám xét nơi làm việc, nơi ở.
Đối với 8 bị can về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cụ thể, 8 bị can sai phạm trong thực hiện hợp đồng đào tạo nghề cho lao động nông thôn trình độ dưới 3 tháng.
Có nguồn vốn dự án thuộc chương trình Mục tiêu Quốc gia năm 2022 tại địa bàn các huyện Quỳnh Nhai, Mường La, Sông Mã.
Sốp Cộp, Bắc Yên, Phù Yên, Vân Hồ và thành phố Sơn La.
Trong đó bắt tạm giam đối với 5 trường hợp, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 3 trường hợp.
Vào tối ngày hôm qua đã xảy ra cháy lớn ở khu vực kho xưởng nguyên liệu nhựa tại khu vực xã An Hồng, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Khu nhà xưởng rộng khoảng 700 m hai đã bị.
Lửa lan nhanh bao trùm. Do nhà xưởng có chứa các vật liệu dễ cháy cho nên ngọn lửa lan nhanh và cháy dữ dội.
Gần hiện trường chỉ có một số kho sản xuất không gần nhà dân.
Khi nhận được tin báo cháy, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hải Phòng.
Đã điều động 10 xe chữa cháy cùng với hàng chục cán bộ chiến sĩ để tiếp cận hiện trường.
Các phương án chữa cháy chống cháy lan đã được triển khai khẩn cấp.
Đến khoảng 22 giờ cùng ngày, đám cháy cơ bản đã được khống chế và vụ cháy rất may là không gây thiệt hại về người.
Hiện lực lượng cứu hỏa vẫn đang tiếp tục phun nước làm mát để đề phòng ngọn lửa bùng phát trở lại.
Công an huyện Iagrai, tỉnh Gia Lai vừa liên tiếp phát hiện hai vụ mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tạm giữ 4 đối tượng liên quan để điều tra theo quy định.
Vào chiều ngày 20 tháng 2, tổ công tác của công an huyện phối hợp tuần tra tại khu vực làng ếch.
Xã Ia Khai phát hiện hai thanh niên.
Điều khiển xe máy cầm theo một gói ma túy đá.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng đã khai mua ma túy của Thao Hậu.
Chú ở xã Pờ Y, huyện Ngọc Hồi, tỉnh Con Tum và Rơ Châm Teo, chú tại xã Ia Khai, huyện Iagrai.
Tiến hành làm việc với Hậu và Teo, công an huyện xác định các đối tượng này mua ma túy của Trần Hoàng Khải Tú.
Chú tại huyện Iagrai, và ngay sau đó đối tượng Tú nhanh chóng bị công an huyện bắt giữ.
Tối cùng ngày, tổ công tác của công an huyện bắt giữ Phạm Văn Hậu chú tại tỉnh Hải Dương.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ một gói ma túy đá tại nơi tạm trú của Hậu.
Tại xã Yato, huyện Iagrai.
Bệnh viện Nhi đồng Thành phố Hồ Chí Minh vừa tiếp nhận cấp cứu bé gái 5 tuổi bị mất một bàn tay sau khi nhặt pháo chơi.
Theo đó, bệnh nhi nhập viện trong tình trạng bàn tay trái bị dập nát, vùng mạng bụng trái tổn thương mô mềm.
Đùi phải tổn thương phỏng cháy đen khoảng 3 x 2 cm. Ngay lập tức, bệnh nhi được cấp cứu cắt lọc vết thương vùng mạng.